Tháng 10 năm 2021 đến tháng 8 năm 2022, Lê Văn Nguyên đã cho hai người vay tổng số tiền là 122 triệu đồng.
Với lãi suất 4 đồng một triệu một ngày, tương đương 144% một năm, thu lợi bất chính 74,3 triệu đồng.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Lê Văn Nguyên, cơ quan công an thu giữ 6 hợp đồng vay tiền.
Một cuốn sổ ghi chép danh sách gồm 19 người vay tiền từ đầu năm 2021 đến nay.
Tổng số tiền đối tượng đã cho vay là 660 triệu đồng.
Với lãi suất từ 3 đến 5 đồng một triệu một ngày, tương đương 108% đến 180% một năm.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai đang xác minh làm rõ vụ san chiết ga trái phép quy mô lớn.
Xảy ra tại phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, do đối tượng Nguyễn Quang Cường, ngụ tại phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa làm chủ.
Trước đó ngày 12 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện.
Một xe ô tô tải chở hơn 250 chai ga từ gara Công Thanh, phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa đi ra.
Không xuất trình được hóa đơn, chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tiến hành kiểm tra bên trong gara Công Thanh, lực lượng chức năng phát hiện một cơ sở sa chiết ga trái phép.
Với một xe bồn chứa ga, nhiều vòi bơm gắn với bản cân nạp ga vào chai đang hoạt động.
Hơn 300 vỏ chai ga loại 12 kg, 45 kg mang nhiều nhãn hiệu khác nhau cùng hai xe ô tô tải được tập kết chờ san chiết ga trở đi tiêu thụ.
Bước đầu chủ cơ sở thừa nhận đã thuê nhân viên san chiết rồi vận chuyển ga đi tiêu thụ, không có giấy phép hoạt động.
Liên quan đến sự việc phụ phí nắng nóng của Grab, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng đã yêu cầu Grab và các hãng xe công nghệ.
Ra soát chính sách kinh doanh, đảm bảo tuân thủ quy định của pháp luật.
Trước đó, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng đã tiến hành làm việc với các bên liên quan, tìm hiểu thu thập thông tin.
Nhằm làm rõ sự việc.
Cụ thể, Grab đã thông báo áp dụng phụ phí nắng nóng với các dịch vụ vận chuyển hành khách, hàng hóa bằng xe mô tô hai bánh.
Gồm GrabBuy, GrabFood, GrabMart và GrabExpress tại thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và một số khu vực khác.
Tại Việt Nam kể từ ngày 6 tháng 7 năm 2022.
Phụ phí nắng nóng được áp dụng với điều kiện nhiệt độ ngoài trời trong khung giờ nhất định đạt từ 35 độ C trở lên.
Grab khẳng định 100% nguồn thu sau thuế từ phụ phí nắng nóng được dành cho đối tác tài xế của Grab.
Tuy nhiên, do hạn về thiết lập hệ thống, đặc biệt là trong tự động tách bạch và phân chia doanh thu.
Nên Grab đã ngừng áp dụng phụ phí nắng nóng kể từ ngày 7 tháng 7 năm 2022.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, việc mua bán giao dịch qua mạng xã hội ngày càng được nhiều người dân lựa chọn bởi sự tiện lợi, nhanh chóng.
Lợi dụng điều này, nhiều đối tượng thường chỉnh sửa các bill hay còn gọi là các hóa đơn chuyển tiền để gửi cho bị hại làm tin nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đặc biệt đã xuất hiện nhiều ổ nhóm dùng ảo thuật cắt ghép nội dung video để lừa đảo và nhiều người dân đã trở thành nạn nhân của các đối tượng này.
Để hiểu rõ hơn thủ đoạn lừa đảo này, mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Dễ dàng thấy những bài viết quảng cáo dịch vụ chỉnh sửa hình ảnh, cắt ghép hóa đơn thanh toán, chuyển khoản.
Số dư tài khoản ngân hàng với giá chỉ từ 50.000 đồng một hóa đơn.
Không chỉ xuyên tạc, cắt ghép, đưa thông tin sai sự thật.
Nhiều đối tượng còn sẵn sàng đầu tư sản xuất phóng sự, thuê người giả làm người dẫn chương trình.
Và gắn logo đài truyền hình để mạo danh nhằm trục lợi bất chính.
Không ít người vì tin vào quảng cáo giả được giàn dựng mà đã mua phải những sản phẩm không rõ nguồn gốc, tác dụng để rồi tiền mất tật mang.

và mua thì cũng không có rẻ bảy tám triệu một liệu trình mà thật sự là sau khi ông bà dùng xong thì cũng cảm thấy là không hề có một cái hiệu quả nào cả

Đối với việc chỉnh sửa hình ảnh hoặc là cắt ghép hình ảnh video, chỉnh sửa video thì điều này nó sẽ làm ảnh hưởng trước hết là đến cái quyền lợi của những người tiếp nhận những cái thông tin đó.
Bản thân khi các đối tượng chỉnh sửa những clip hoặc là các hình ảnh là có cái mục đích, thông thường đó là những cái mục đích mang tính trục lợi, thì phải nhắm đến những nạn nhân cụ thể.
Và những nạn nhân này khi mà tiếp nhận những cái hình ảnh, những mục đích đó và nhất là lại làm theo những cái quảng cáo mà các đối tượng đã đưa ra thì dứt khoát là chí ít họ cũng sẽ bị mua phải những cái hàng giả, hàng kém chất lượng, không đúng như quảng cáo.
Có thể thấy, việc tin vào những hóa đơn chuyển tiền hay những sản phẩm được cắt ghép tinh vi, lồng tiếng sẽ gây ra nhiều hệ lụy.
Theo các chuyên gia, khi tham gia giao dịch, người dân cần cẩn trọng để tránh bị những đối tượng xấu lợi dụng, trục lợi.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
Linh kiện ô tô nhập khẩu được Bộ Khoa học và Công nghệ ban hành chính thức được bãi bỏ, bởi các quy định nêu trên không còn phù hợp với thực tiễn phát triển của công nghệ sản xuất ô tô. Hiệp hội Doanh nghiệp Cơ khí Việt Nam cho rằng việc bỏ quy định cách tính tỷ lệ nội địa hóa ô tô sẽ giúp cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp sản xuất, lắp ráp ô tô trong nước duy trì sản xuất trong bối cảnh cạnh tranh khốc liệt với ô tô nguyên chiếc nhập khẩu từ ASEAN với thuế suất 0%.
từ năm 2018. Trung Quốc, Mỹ, Nhật tăng nhập, cua ghẹ hút hàng tăng giá.
Giá cua ghẹ ở trong nước đang ở mức cao do nguồn cung hạn chế.
Vì xuất khẩu tăng mạnh ở các thị trường quan trọng. Từ đầu năm đến nay, giá cua luôn ở mức cao do thương lái Trung Quốc lấy hàng mạnh.
Giá cua tại vuông, ao đã 500.000 đến 600.000 đồng một kg tùy loại.
Vì giá tăng quá cao, nếu nhập hàng về bán lẻ khó bán nên nhiều cửa hàng tạm ngưng bán cua.
Tương tự, giá ghẹ xanh loại 1 cũng ở mức khoảng 750.000 đồng một kg.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP.
Tính tới ngày 15 tháng 7, xuất khẩu cua ghẹ của Việt.
Nam đạt trên 111 triệu đô la Mỹ, tăng 41% so với cùng kỳ của năm ngoái.
Giá cherry vàng Mỹ giảm về dưới 500.000 đồng một kg, giảm hơn 23% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo các đầu mối, năm nay giá cherry của Mỹ về Việt Nam giảm mạnh là do nguồn cung dồi dào.
Doanh nghiệp nhập về số lượng lớn nên giá hấp dẫn.
Mặt khác, Trung Quốc kiểm soát chặt dịch COVID-19 nên nhiều đơn hàng từ Mỹ sang nước này giảm.
Khiến lượng hàng được chuyển sang thị trường thay thế là Việt Nam.
Cherry vàng thường được mệnh danh là vua của các loại cherry, có vỏ màu vàng và đỏ ửng.
Mùa vụ ngắn, sản lượng thấp nên cherry vàng thường có giá đắt đỏ hơn những loại khác.
Thưa quý vị, sau thời điểm mở cửa trở lại vào ngày 15 tháng 3, ngành du lịch đã phục hồi mạnh mẽ.
Đến hết tháng 7, thị trường nội địa đã đón trên 70 triệu lượt khách, vượt chỉ tiêu đề ra cho cả năm.
Tuy nhiên, với thị trường quốc tế, cũng tính đến hết tháng 7, cả nước đón khoảng 0,7 triệu lượt khách quốc tế.
Trong khi kế hoạch cả năm là 5 triệu lượt, tức là mới chỉ qua gần 1/5 chặng đường.
Còn nhiều thách thức để đạt được mục tiêu khách quốc tế như kỳ vọng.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
Là một trong những công ty du lịch đầu tiên đón khách Tây Âu đến Việt Nam.
Doanh nghiệp này đến nay vẫn chỉ đón được một lượng khách quốc tế khiêm tốn.
Một trong những rào cản gặp phải là chính sách về visa.
Bên cạnh đó, giá các dịch vụ cũng tăng khoảng 15% so với trước thời điểm dịch bởi nhiều yếu tố đầu vào tăng.
Đây cũng là khó khăn chung của doanh nghiệp Việt Nam khi cạnh tranh với các điểm đến xung quanh trong khu vực.
Du khách đến với Việt Nam thì là hơi khó khăn cho việc lấy visa.
Và cái việc là du khách kể cả những Tây Âu được miễn visa 15 ngày.
Tuy nhiên thì lại có vào ra một lần.
Thường là đi châu Âu có cái nhu cầu nghỉ lâu dài.
Thường là 21 ngày cho đến 1 tháng.
Dẫn đến cái việc là sẽ chậm chạp hơn trong cái việc là họ có 15 ngày miễn phí.
Nhưng mà bây giờ họ muốn đi ở lâu hơn thì lại phải xin visa từ đầu.
Hay hoặc là họ đi sang Campuchia cũng quay trở lại Việt Nam nghỉ biển.
Thì lại phải xin visa một lần nữa.
Thì dẫn đến cái rất là phức tạp và dẫn đến nhiều khách nản không muốn tới Việt Nam.
Có những chuyên gia nhận định nếu ngành du lịch Việt Nam chỉ đón 4 triệu lượt khách.
Nhưng doanh thu bằng với mức 5 triệu khách.
Là tín hiệu tích cực.
Song, chính sách visa chưa thực sự thông thoáng.
Giới hạn miễn 15 ngày khiến các đơn vị lữ hành khó khăn.
Khi thu hút dòng khách có chi tiêu cao đến từ những thị trường xa.
Ngành du lịch thấy rằng là chính sách thị thực là một điều kiện rất là quan trọng.
Để thúc đẩy phát triển du lịch.
Vì vậy chúng tôi cũng luôn luôn lắng nghe từ doanh nghiệp.
Để có những tiếng nói kiến nghị đến cấp có thẩm quyền.
Đặc biệt là đối với luật xuất nhập cảnh.
Đưa ra Quốc hội để có những cái điều chỉnh làm sao cải thiện tốt nhất.
Chính sách thị thực cho thúc đẩy phát triển du lịch.
Mùa cao điểm đón khách quốc tế thường rơi vào từ tháng 10 đến tháng 3 năm sau.
Lượng khách đến Việt Nam chủ yếu là những nhóm khách nhỏ.
Hoặc người đi công tác kết hợp du lịch Việt Nam.
Chưa có những đoàn khách lớn.
Vì thế, các doanh nghiệp đang rất vất vả để mở lại các thị trường mới.
Nhằm kéo thêm nhiều du khách đến Việt Nam hơn.
Cái việc mà chúng ta đặt mục tiêu 5 triệu lượt khách.
Thì cũng là một con số.
Rất là khó khăn.
Tuy nhiên thì nó cũng có thể là chúng ta đạt được.
Trong cái điều kiện thứ nhất là.
Cái việc thị trường khách Trung Quốc, thị trường khách Hàn Quốc, khách Nhật Bản.
Và cuối năm nay khi các nước họ mở cửa.
Cái thứ hai đó là cái phụ thuộc vào cái chuyện mà chính sách mở cửa các hãng hàng không.
Cũng như việc điều chỉnh cái giá dầu trong thời gian tới đây.
Rồi thì các cái chính sách mà kích cầu.
Các chương trình mà truyền thông quảng cáo quảng bá của chúng ta.
Nếu mà chúng ta có những cái giải pháp nó tốt, mạnh mẽ và quyết liệt.
Có thể sẽ đạt được cơ bản là đạt những chỉ tiêu chúng ta đưa ra.
Định hướng phát triển hướng đến những thị trường chất lượng cao.
Cũng giúp ngành du lịch có thể trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Bởi khi thu được nhiều tiền từ lượng khách ít hơn.
Ngành du lịch không bị quá tải.
Đồng thời thay đổi suy nghĩ của khách du lịch quốc tế.
Rằng du lịch Việt Nam có xu hướng nâng cao chất lượng.
Và trở thành điểm đến ngày càng sang trọng.